Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn, vừa qua cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Văn Trung ở Điện Biên Phủ, thành phố Hải Dương về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó Trung bị phát hiện lái xe ô tô đến khu vực đường Điện Biên Phủ nhận một kiện hàng bên trong nghi có chứa chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận số hàng hóa trong kiện hàng là ma túy được gửi từ Đức về Việt Nam.
Trung nhận kiện hàng này để chuyển tiếp đến một địa chỉ khác.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 6 túi ni lông, 6 túi giấy bạc, hai gói giấy màu xanh bên trong đều chứa chất bột màu vàng cát.
Kết quả giám định là ma túy loại MDMA với tổng khối lượng gần 7 kg.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Phước Long, 23 tuổi, trú tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Đáng chú ý, nguyên nhân mâu thuẫn trong vụ án.
Chỉ bắt nguồn từ tiếng nẹt bô xe máy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 29 tháng 10 năm 2022, Long tổ chức ăn nhậu tại nhà của mình cùng với Nguyễn Công An, Phạm Văn Lân và Nguyễn Vương cùng một số bạn bè khác.
Khi tan cuộc ra về, An và Vương lên xe máy và nẹt pô với tiếng xe lớn khiến Tâm là hàng xóm bên cạnh nhà khó chịu.
Do cũng đang có hơi men trong người nên Tâm đã gây gổ hành hung đánh vào mặt An.
Thấy bạn bị đánh, Long và Tâm xảy.
Ra xô xát, Long dùng dựa chém hai nhát vào đầu Tâm, thương tích 15%.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Phước Long 10 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Đinh Anh Tài, 25 tuổi.
Trú tại thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ làm hai người chết.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 14 tháng 11, Tài điều khiển xe ô tô chở theo Trần Quốc Cường, Võ Văn Quang, Phạm Huỳnh Nhật Tiến, Nguyễn Hên.
Cùng chú tại tỉnh Khánh Hòa, lưu thông theo hướng từ tỉnh Đắk Lắk đi tỉnh Khánh Hòa.
Khi đến km 50 + 1110 quốc lộ 26 địa phận xã Ia Trang, huyện Madurak, Tài lái xe không làm chủ được tốc độ, thiếu quan sát nên đã đâm vào lan can bên đường.
Hậu quả làm anh Cường tử vong tại chỗ.
Quan tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hên bị thương.
Kết quả test nhanh cho thấy Tài dương tính với chất ma túy.
Còn với hành vi chống người thi hành công vụ, vào ngày 24 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với 4 bị can gồm Hà Ngọc Thương, Huỳnh Huy Hoàng, Lê Văn Đặng và Nguyễn Văn Hùng.
Tất cả là học viên đang cai nghiện tại cơ sở cai nghiện ma túy của tỉnh.
Theo điều tra vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 8 năm 2023, sau khi ăn cơm chiều xong thì các học viên cai nghiện tại khu A tụ tập la hét, đập phá cửa, làm mất an ninh trật tự.
Khoảng 30 phút sau, có 36 học viên trèo qua tường rào để thoát ra ngoài, những học viên còn lại tiếp tục gây rối, xúi giục những học viên tại khu B hưởng ứng theo.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ sở cai nghiện đã phối hợp với công an huyện Châu Thành, công an xã Đa Lộc tiến hành truy bắt những học viên bỏ trốn.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày đã tiến hành truy bắt được 25 trong số 36 học viên đưa về cơ sở cai nghiện.
Tuy nhiên sau đó các học viên còn lại trong khu A tiếp tục kích động gây mất an ninh trật tự.
Đã có khoảng 31 học viên thoát ra ngoài, trong này có Thiện, Phẩm, Phúc, Nam, Đặng, Hùng, Hoàng, Thương.
Tiếp tục dùng gạch đá ném về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Vào khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã chấn áp được các đối tượng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Nam, Lê Hoàng Phúc, Lê Hồng Phẩm và Trương Minh Thiện để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Tiến Hưng đang trích xuất camera và truy bắt đối tượng táo tợn vào cửa hàng điện thoại giả vờ mua hàng rồi cướp điện thoại bỏ trốn.
Theo trình báo của anh Khúc Hoài Thanh, chủ cửa hàng điện thoại, vào khoảng 20 h 43 phút vào tối ngày 23 tháng 11.
Khi anh Thanh đang tiếp khách mua điện thoại thì một thanh niên khoảng ngoài 20 tuổi mặc áo thun màu xanh, quần bò, đeo khẩu trang đi bộ vào cửa hàng điện thoại.
Tại đây, thanh niên này đã yêu cầu anh Thanh lấy chiếc điện thoại Samsung để xem.
Khi vừa cầm điện thoại trên tay, lợi dụng lúc chủ cửa hàng không để ý, thanh niên này liền cầm chiếc điện thoại nhanh chóng bỏ chạy ra ngoài.
Trong những tháng cuối năm, dự báo tình hình hoạt động của các loại tội phạm sẽ có những diễn biến phức tạp.
Trong đó nổi lên là tội phạm cướp, trộm cắp tài sản với những phương thức và thủ đoạn khác nhau.
Ghi nhận tại Đồng Nai, thời gian gần đây, công an các đơn vị địa phương của tỉnh Đồng Nai đã đấu tranh triệt phá nhiều nhóm trộm cắp tài sản chuyên nghiệp liên tỉnh.
Bắt giữ nhiều đối tượng và thu giữ nhiều tài sản có giá trị trả lại cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam nhóm đối tượng.
Gồm Lê Hoàng Tuấn, Lục Văn Tiến và Trần Văn Kiệt cùng chú tại tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ là những đối tượng không nghề nghiệp lại thích ăn chơi nên Tuấn, Tiến và Kiệt đã rủ nhau thuê xe ô tô đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai để trộm cắp tài sản.
Khi đến địa bàn xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ, các đối tượng phát hiện trong sân một văn phòng có xe máy không người trông coi.
Tuấn và Kiệt đứng ngoài cảnh giới, còn Tiến đột nhập trộm chiếc xe rồi cả ba tẩu thoát, mang bán được 6,5 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Qua đấu tranh, nhóm đối tượng trên còn khai nhận đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy trị giá tài sản gần 100 triệu đồng tại tỉnh Lâm Đồng và Bình Phước.

Trong thời gian ngắn, Thảo và Toan đã thực hiện trộm cắp 5 xe máy trên địa bàn huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai, rồi mang bán cho Tuấn và Vinh và hai người chưa rõ lai lịch, lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Trú tại huyện Nam Từ Liêm, Hà Nội. Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận đã lên mạng tìm mua thông tin cá nhân của người cao tuổi đã từng đi mua thuốc chữa bệnh với giá 2.000 đồng mỗi số điện thoại để thực hiện hành vi lừa đảo.